Trong báo cáo trình chính phủ về lộ trình thay thế xăng khoáng A92 bằng xăng sinh học E5.
Bộ Công Thương khẳng định từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, xăng E5 sẽ hoàn toàn thay xăng A92 trên cả nước.
Theo đó, giá xăng E5 hiện ở mức thấp hơn xăng A92, mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 cũng thấp hơn so với xăng A92.
Tuy nhiên, đây chỉ là biện pháp tạm thời.
Về lâu dài, Bộ Tài chính cần sớm trình Chính phủ, báo cáo Quốc hội xem xét xây dựng thuế bảo vệ môi trường ở mức hợp lý cho mặt hàng xăng E5.
Và tạo chênh lệch giá xăng E5 thấp hơn xăng A92 đủ lớn.
Đặc biệt, nguồn nguyên liệu sản xuất ethanol cần có năng suất sản lượng cao, giá bán hợp lý, tạo điều kiện cho giá xăng E5 được giảm thấp hơn.
Trước đó, Bộ Công Thương đã đưa phương án triển khai thí điểm thay thế hoàn toàn xăng A92 bằng xăng E5 tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn mười chín.
Trước khi mở rộng ra cả nước vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng cho biết, sau khi tính toán và trao đổi với các doanh nghiệp.
Bộ Công Thương đã chốt phương án triển khai đồng loạt trong cả nước từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.